Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Sự hội nghị còn có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Năm 2018, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã hoàn thành sớm nhiệm vụ theo chương trình kế hoạch đề ra trên tất cả các lĩnh vực công tác.
Như xây dựng pháp luật, giám sát, khảo sát, tiếp xúc cử tri, tiếp công dân.
Đặc biệt, công tác giám sát đã được đoàn đại biểu Quốc hội Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Những vấn đề được giám sát đều dựa trên các vấn đề cử tri thủ đô kiến nghị.
Qua thảo luận, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố đề nghị lãnh đạo thành phố Hà Nội quan tâm, giải quyết sớm các đơn thư khiếu nại, tố cáo, kiến nghị của công dân gửi đến đoàn đại biểu Quốc hội.
Bên cạnh đó, đề nghị các cấp Mặt trận Tổ quốc thành phố phối hợp với đoàn đại biểu Quốc hội nâng cao và tổ chức có chất lượng hơn nữa các cuộc tiếp xúc cử tri.
Là đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội khóa 14, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đồng tình với báo cáo đánh giá về hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội trong năm qua.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cho rằng cần phân tích rõ nguyên nhân và rút ra được bài học về những kết quả đạt được, những hạn chế còn tồn tại.
Theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, là đại biểu Quốc hội, khó nhất là phải xử lý thật tốt mối quan hệ giữa ý Đảng, lòng dân và thực hiện đúng pháp luật. Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ. Cứ ba cái vế để mà đóng cái vai cho nó phù hợp. Phải bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng. 90 năm đến nay rồi, thì ai là tổ chức lên những cái thành công thắng lợi này. Nhưng mà dân mới là vạn đại. Đấy. Lòng dân mới là quyết định, được dân tin thì mới làm được. Cho nên là phải phù hợp với lòng dân. Nhưng phù hợp lòng dân nhưng mà lại phải đúng pháp luật trong điều kiện Đảng cầm quyền này. Cái này không phải lý thuyết suông đâu, không phải lý luận suông, mà rất thực tiễn.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cho rằng để thực hiện tốt mối quan hệ này, yêu cầu mỗi đại biểu Quốc hội phải nắm chắc đường lối, quan điểm của Đảng, thấu hiểu sâu sắc nguyện.
tổng bí thư chủ tịch nước cho rằng để thực hiện tốt mối quan hệ giữa ý đảng lòng dân và thực hiện đúng pháp luật
Bước sang năm 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tin tưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội tiếp tục phát huy những thành quả đã đạt được để có những đóng góp thiết thực cho sự phát triển của thủ đô và Quốc hội.